Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 22 tháng 5, người dân sống gần khu vực doanh trại C 37.
Núi Hải Đăng, phường 2 núi Nhỏ, thành phố Vũng Tàu, phát hiện một vali vô chủ của ai đó ném xuống vực.
Nghi ngờ bất thường nên người dân đã báo công an địa phương. Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã có mặt.
Tại hiện trường tiến hành kiểm tra chiếc vali. Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện bên trong vali.
Có chứa thi thể của một nữ giới hơn 20 tuổi đang trong tình trạng bắt đầu phân hủy.
Qua điều tra xác minh, công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ hai nghi phạm được xác định có liên quan.
Đến vụ việc trên khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh. Nạn nhân được xác định đã tử vong khoảng 4 đến 5 ngày qua.
Người dân cho biết vị trí vali ở nơi hoang vắng trên đỉnh núi nhỏ, cách đầu hẻm số 2 đường Hải Đăng.
Đi trên lên đỉnh khoảng 2 km. Theo lời khai ban đầu, cả hai nghi phạm sống lang thang ở thành phố Vũng Tàu.
Và có quen biết với nạn nhân qua mạng xã hội. Sau đó, hai nghi phạm hẹn cô gái ở huyện Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Vũng Tàu chơi. Tại đây, hai nghi phạm đưa nạn nhân vào khách sạn và sát hại.
Sau đó cả hai đã mang thi thể cô gái bỏ vali rồi đem lên núi nhỏ ném xuống vực hòng phi tang.
Tài sản của nạn nhân cũng bị hai nghi phạm chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Hiện, cơ quan tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Quyền được sống là quyền cơ bản và quan trọng nhất của con người.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, quyền được sống của con người đang bị xâm phạm nghiêm trọng.
Điển hình là các vụ án giết người phi tang là vấn đề nhức nhối trong xã hội và khiến cho mọi người cảm thấy ghê rợn.
Phi tang là làm biến đổi sự vật cho khác biệt với hình thức ban đầu để lần tránh việc làm sáng tỏ sự thật.
Phi tăng là hành vi người vi phạm pháp luật, thủ tiêu tăng vật nhằm tránh nguy cơ bị phát giác.
Chúng ta có thể thấy hành vi này trong tình huống ngoài đời sống thực tế.
Thông qua các vụ án đã được giải quyết như cướp tài sản sau đó phi tăng xác, phẫu thuật thẩm mỹ.
Nhưng trong quá trình làm, khách chết, sau đó phi tang trong vụ xảy ra ở thẩm mỹ viện Cát Tường.
Ở đây, hành vi phi tăng được thực hiện khi nạn nhân chưa chết hoặc nạn nhân đã chết thì đối tượng đã thực hiện mới phi tang.
Chính vì vậy, chúng ta sẽ chia thành hai trường hợp.
Thứ nhất, nạn nhân được xác định là đã chết trước khi bị phi tang.
Hành vi phi tăng xác sẽ cấu thành tội xâm phạm thi thể, mô mả, hải cốt.
theo điều ba trăm mười chín
Bộ luật hình sự năm 2015 đã sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Tội danh này đã được quy định cụ thể như sau.
Người nào đào, phá mồ mả, chiếm đoạt những đồ vật ở trong mộ, trên mộ hoặc có hành vi khác xâm phạm thi thể, mô mả, hải cốt.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 1 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Phạm tội gây hậu quả nghiêm trọng thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Như vậy, căn cứ theo nội dung điều này có thể thấy.
Trong những vụ án đã được giải quyết.
Thì đối với hành vi phi tang nạn nhân đã chết được thực hiện dưới rất nhiều hình thức.
Như chặt xác phạm nhân rồi phi tang thành nhiều nơi khác nhau để làm ảnh hưởng đến quá trình điều tra.
Theo đó, đối với thi thể nạn nhân đã được xác định là đã chết mà người thực hiện còn có những hành vi xâm phạm như vậy.
Sẽ bị xử phạt tùy vào hành vi, tình tiết tăng nặng hoặc giảm nhẹ để kết án.
Với mức phạt cải tạo không giam giữ từ 1 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Thứ hai, nếu xét thấy có đầy đủ chứng cứ để khẳng định nạn nhân chưa chết khi bị phi tang.
Thì có thể bị khởi tố theo tội giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015 đã sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo đó, hành vi phi tang được thực hiện dưới các hình thức quy định từ nội dung tại điều 123.
Là thực hiện tội phạm một cách man dợ theo quy định tại điểm y khoản 1 điều 123, thực hiện tội phạm một cách man dợ.
Về thực hiện tội phạm một cách man dợ, có thể thấy từ những trường hợp giết người làm cho nạn nhân đau đớn.
Quằn quại trước khi chết như việc mổ bụng để lấy các nội tạng.
Nhiều trường hợp do không thể kiềm chế, làm chủ được hành động, nhưng cũng có những trường hợp là do cố ý thực hiện như vậy.
Để moi gan, khoét mắt, chặt tay, xẻo thịt, lột da, tra tấn cho tới khi chết.
Các hành vi như này khi xét xử sẽ căn cứ xem tội phạm được thực hiện trước hay sau khi hoàn thành.
Tức là trước khi nạn nhân bị chết.
Ví dụ, đối với vụ án đã được pháp luật xử lý, đó là phẫu thuật thẩm mỹ tại bệnh viện Cát Tường.
Sau khi nạn nhân đã chết, đã vứt xác xuống sông để phi tang.
Hoặc có những vụ án mà người phạm tội sau khi đã giết người.
Người phạm tội cắt xác nạn nhân ra nhiều phần rồi đem vứt mỗi nơi một ít để phi tang.
Tuy nhiên, nếu coi tất cả những hành vi có tính chất man dợ nhằm che giấu tội giết người.
Cũng thực hiện tội phạm một cách man dợ.
Thì việc pháp luật quy định trường hợp tội phạm này là phạm tội một cách man dợ là có căn cứ.
Vì phạm tội bao hàm cả hành vi che giấu tội phạm.
Còn thực hiện tội phạm mới chỉ mô tả hành vi khách quan và ý thức chủ quan của người phạm tội.
Trong việc cấu thành tội giết người.
Như vậy có thể thấy việc giết người phi tăng xác và thời điểm phi tăng xác là nạn nhân đã chết.
Thì sẽ bị cấu thành tội xâm phạm thi thể.
Còn đối với việc phi tang mà xét thấy nạn nhân chưa chết.
Còn bị phi tang sẽ bị cấu thành tội giết người.
Khi tiến hành giải quyết vụ án thì cơ quan có thẩm quyền sẽ căn cứ vào tình tiết trong vụ án.
Để xem xét áp dụng tăng nặng hay giảm nhẹ hình phạt cho những người phạm tội.
Hình phạt đối với tội giết người.
Từ những nội dung ở mục 2 về việc cấu thành tội giết người.
Thì trong Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đã quy định về hình phạt đối với tội giết người như sau.
Thứ nhất là hình phạt chính đối với tội giết người theo quy định tại khoản 1 điều 1.
Bộ luật hình sự năm 2015, sự đổi bổ sung năm 2017.
Tài khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015, sự đổi bổ sung năm 2017.
Quy định những trường hợp giết người bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm tù, trung thân hoặc tử hình.
Tuy nhiên, trong xét xử cho thấy.
Các bị cáo phạm tội giết người chỉ thuộc một trong các trường hợp.
Quy định tại khoản 1 điều 123, nhưng vẫn có thể bị phạt tử hình do có một tình tiết định khung tăng nặng.
Trong khi đó, có bị cáo phạm tội giết người thuộc nhiều trường hợp quy định tại khoản 1 điều.
Nhưng chỉ bị xử phạt dưới 20 năm tù và cũng có nhiều tình tiết định khung tăng nặng.
Vì vậy, việc xác định mức phạt không nên căn cứ vào số lượng các trường hợp phạm tội.
Mà phải cân nhắc tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi phạm tội.
Nhân thân người phạm tội, các tình tiết giảm nhẹ và tăng nặng trách nhiệm hình sự để quyết định hình phạt đối với người phạm tội giết người.
Khi quyết định hình phạt đối với người phạm tội giết người, theo khoản 1 điều.
123 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Tòa án cần căn cứ vào các quy định và quyết định hình phạt tại chương 8 Bộ luật hình sự năm 2015 và điều 50 đến điều 59.
Đối với tội giết người theo quy định tại khoản 2 điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quy định tại khoản 1 điều 123 thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Đây là trường hợp giết người thông thường, không có tình tiết định khung tăng nặng.
Theo đó, trường hợp phạm tội giết người này chính là cấu thành tội phạm cơ bản của tội giết người.
Nhưng do quy định về lập pháp nhà nước về tội giết người nên nhà làm luật đã xây dựng cấu thành tội phạm tăng nặng trước cấu trúc thành tội phạm cơ bản.
Vì vậy, không được coi khoản 2 điều 123 Bộ luật hình sự là cấu thành tội phạm giảm nhẹ của tội giết người.
Như trong một số tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia.
Nếu người phạm tội giết người có ít nhất hai tình tiết giảm nhẹ, quy định tại khoản 1 điều 51 của Bộ luật hình sự năm 2015.
Không có tình tiết tăng nặng thì tòa án có thể quyết định một số hình phạt mức thấp nhất của khung hình phạt được áp dụng dưới 7 năm tù.
Nếu người phạm tội giết người có nhiều tình tiết tăng nặng, quy định tại điều 52 Bộ luật hình sự năm 2015.
Không có tình tiết giảm nhẹ thì có thể bị phạt tù từ 15 năm tù.
Đối với tội giết người theo quy định tại khoản 3 điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015 quy định.
Người chuẩn bị phạm tội giết người thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Chuẩn bị phạm tội giết người ở đây được hiểu là việc tìm kiếm sửa soạn công cụ, phương tiện.
Hoặc tạo ra những điều kiện khác để thực hiện tội phạm hoặc thành lập tham gia nhóm tội phạm giết người.
Thứ hai, đối với hình phạt bổ sung quy định tại khoản 4 điều 123 Bộ luật hình sự quy định.
Người phạm tội giết người, ngoài các hình phạt chính như đã nêu trên.
Còn có thể bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Phạt quản chế, cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Đây là những hình phạt bổ sung có thể được áp dụng kèm theo hình phạt chính.
Trong những trường hợp cần thiết đối với tội giết người.
Nếu tòa án áp dụng hình phạt tử hình đối với người phạm tội thì không thể áp dụng khung hình phạt bổ sung.
Vì các hình phạt bổ sung là hình phạt phải thi hành sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Một người sau khi bị kết án tử hình thì không thể xảy ra trường hợp chấp hành xong hình phạt tù.
Nếu áp dụng hình phạt bổ sung đối với người bị án tử hình.